Các bạn, chỉ mới bước sang ngày thứ hai của năm 2016 nhưng tình hình giao thông diễn biến khá phức tạp.
Chị Minh Hương này, chị có thể cho khán giả biết những thông tin giao thông đáng chú ý trong ngày đầu tiên của năm mới không ạ?
Vâng, thưa chị Khánh Thư và thưa quý vị và các bạn.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, ngày đầu tiên của năm 2016, toàn quốc xảy ra 38 vụ tai nạn giao thông, làm chết 22 người, bị thương 25 người.
Tất cả các vụ tai nạn này đều xảy ra trên các tuyến đường bộ.
Trong ngày, cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã triển khai xử lý hơn 9.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 5 tỷ 500 triệu đồng.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc đã bố trí 33 k, 157 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Lập biên bản xử lý 119 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với số tiền xử phạt vi phạm hành chính gần 119 triệu đồng, tước giấy phép lái xe của 8 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã được bố trí để điều tiết giao thông tại các điểm nút quan trọng nên đã không xảy ra tình trạng ùn tắc nghiêm trọng.